Tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị tuyên truyền biển đảo và Quỹ vì biển đảo Việt Nam khu vực phía Bắc năm 2000.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo Quỹ vì Biển đảo Việt Nam đã thông tin về tình hình biển đảo, nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo và hoạt động của Quỹ vì Biển đảo Việt Nam, cũng như nhấn mạnh ý nghĩa công tác bảo vệ biển đảo quê hương.
Tại hội nghị này, ban tổ chức đã công bố quyết định trao giải thưởng cuộc thi sáng tác logo Quỹ vì biển đảo Việt Nam, nghe các báo cáo chuyên đề về biển đảo và nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo nước ta hiện nay.